Còn hơn một tuần nữa, World Cup 2022 mới khởi tranh tại Doha, Qatar.
Tuy nhiên, đông đảo cổ động viên của các đội bóng đá đã đổ về và nhuộm màu đường phố Doha với màu áo truyền thống của các đội tuyển.
Trong màu áo của đội bóng yêu thích, những người hâm mộ bóng đá đổ xuống những con phố ở Doha.
Tay cầm theo quốc kỳ của đội tuyển quốc gia chụp ảnh của các cầu thủ nổi tiếng.
Họ cùng nhau hát hò, nhảy múa tạo nên một không gian tràn ngập sắc màu và vô cùng náo nhiệt.
Nhìn vào màu áo có thể nhận ra các nhóm cổ động viên của các đội tuyển Pháp, Tunisia, Argentina.
Trong đó, các cổ động viên của đội tuyển Brazil là nhóm đông đảo nhuộm màu các con phố gần Bảo tàng Quốc gia Qatar với màu áo vàng xanh truyền thống.
World Cup sẽ chính thức khai mạc vào ngày 20 tháng 11 với trận mở màn giữa đội tuyển chủ nhà Qatar và đội tuyển Ecuador.